Khi sở hữu cuốn sách, độc giả sẽ được hòa mình vào thế giới của những con khủng long cách đây cả triệu triệu năm.
Chỉ bắt đầu một thao tác đơn giản là tải phần mềm Devra từ Google Play và App Store.
Cả thế giới hùng vĩ của khủng long sẽ hiện ra trước mắt và chuyến thám hiểm chính thức bắt đầu.
Cuốn sách được xây dựng dựa trên các nghiên cứu khoa học, thông tin thu thập từ những cuộc thám hiểm.
Cũng như từ nhiều giờ làm việc trong phòng thí nghiệm.
Độc giả sẽ hóa thân thành những nhà thám hiểm đi truy tìm từng loài khủng long.
Tương tác với chúng như cho ăn, vuốt ve để nghe tiếng kêu của chúng.
Với những kiến thức của ngành sinh cổ học được làm giàu thêm.
Độc giả, đặc biệt là các em học sinh sẽ càng thêm yêu mến khoa học.